Quá trình đau đầu này là đối tượng không đi khám và điều trị mà lại nghĩ.

và thứ hai là nạn nhân vẫn tin vào cái việc mê tín dị đoàn
là việc làm bùa ngải làm phép dẫn đến cái việc của nạn nhân bị đau đầu

và không phát sinh thêm mâu thuẫn hoặc không đẩy mâu thuẫn lên tới bệnh viện tránh xảy ra những sự việc đáng tiếc

Thưa các đồng chí và các bạn, cơ quan điều tra đã bắt được kẻ gây án.
Lý Sapen sẽ phải trả giá cho hành vi dã man và sự coi thường pháp luật của mình.
Vụ án khép lại là bài học cảnh tỉnh, răn đe cho những kẻ manh động, không làm chủ được bản thân.
Sẽ dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Trong cuộc sống, có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến mâu thuẫn tưởng chừng đơn giản.
Nhưng khi không được giải quyết triệt để, những bức xúc đó có thể dẫn đến.
Con người không kiểm soát được hành vi của mình và gây ra những vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Mà điển hình là vụ án nêu trên.
Chương trình bài học từ những vụ án tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.